Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh vừa khởi tố vụ án hình sự và khởi tố 41 bị can về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Dưới hình thức tuyển cộng tác viên đăng bài bán bản vẽ thiết kế trên mạng internet.
Đường dây này có hơn 50 đối tượng do Lê Bá Hải, quê Thanh Hóa, hiện đang ở quận Thanh Xuân, Hà Nội cầm đầu.
Đồng loạt bắt giữ khám xét 40 đối tượng, trong đó có 12 đối tượng giữ vai trò chủ mưu cầm đầu.
Tại 40 địa điểm khác nhau ở Hà Nội và Thanh Hóa.
Ban chuyên án đã thu giữ một ô tô, 64 điện thoại di động, 45 máy tính xách tay, 40 tài khoản ngân hàng.
Hơn 2 tỷ đồng tiền mặt và nhiều tài sản, tài liệu liên quan.
Kết quả điều tra bước đầu xác định từ khoảng tháng 6 năm 2021 cho đến khi bị bắt.
Lê Bá Hải cùng đồng bọn đã lôi kéo hơn 50 đối tượng tham gia hoạt động lừa đảo qua mạng.
Rồi tổ chức thành 11 nhóm, các đối tượng gọi là văn phòng hoạt động ở địa bàn Hà Nội và Thanh Hóa.
Theo mô hình công ty có nhiều văn phòng hoạt động trực tuyến, phân công cho 11 đối tượng làm nhóm trưởng.
Chịu trách nhiệm tuyển dụng, hướng dẫn điều hành hoạt động phạm tội của từng nhóm.
Với phương thức thủ đoạn tuyển cộng tác viên đăng bài bán bản vẽ thiết kế trên mạng internet.
Sau đó đưa ra các thông tin gian dối, hứa hẹn hấp dẫn để lừa đảo chiếm đoạt tiền của khoảng hơn 5 người.
Ở nhiều tỉnh thành phố trên cả nước với số tiền chiếm đoạt ước tính hơn.